Ngày hôm nay 19 tháng 9, Vương quốc Anh, các lãnh đạo và người đứng đầu hoàng gia trên thế giới.
Sẽ nói lời vĩnh biệt với nữ hoàng Anh Elizabeth đệ nhị, nhân vật cao quý cuối cùng trong thời đại của bà.
Trong một lễ tang cấp nhà nước hiếm thấy.
Tang lễ của nữ hoàng sẽ được bắt đầu vào lúc 11 giờ trưa, tức 17 giờ theo giờ Hà Nội.
Tại tu viện Westminster ở thủ đô London.
Các cánh cửa dẫn vào đại sảnh Westminster, nơi đặt linh cữu nữ hoàng Anh trong hơn 4 ngày qua.
Để người dân đến viếng sẽ đóng lại từ sáng nay 19 tháng 9.
Sau đó, vua Charles đệ Tam và nhiều thành viên trong Hoàng gia Anh sẽ thực hiện nghi thức.
Đi theo sau xe chở linh cữu trên đoạn đường di chuyển từ đại sảnh Westminster đến tu viện Westminster.
Tang lễ kéo dài khoảng một tiếng do linh mục David Hoyle của tu viện Westminster chủ trì.
Hàng loạt lãnh đạo chính trị và tôn giáo, trong đó có cả tân Thủ tướng Anh Liz Truss.
Sẽ lên đọc lời chia buồn và cầu nguyện.
Đến 11 giờ 55 phút, toàn bộ Vương quốc Anh sẽ dành 2 phút mặc niệm.
Để tưởng nhớ nữ hoàng Elizabeth đệ nhị.
Đến 13 giờ, linh cữu được chuyển sang xe tang để di chuyển đến lâu đài Windsor.
Tại đây, một lễ rước diễn ra đưa linh cữu nữ hoàng đến nhà nguyện St. George.
Nơi bà được an táng.
Lễ an táng bắt đầu vào 16 giờ, kéo dài khoảng 45 phút.
9 tháng 9 sẽ là ngày nghỉ trên toàn nước Anh.
Hầu hết các doanh nghiệp, trường học sẽ đóng cửa để người dân có thể theo dõi.
Các chương trình phát sóng lễ tang nữ hoàng.
Khoảng 2 triệu người dự kiến tập trung về trung tâm thủ đô London.
Để theo dõi.